Nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm và tri ân các thầy cô giáo đang ngày đêm cống hiến cho sự nghiệp trồng người.
Trong năm học vừa qua, mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng mỗi thầy giáo, cô giáo trên địa bàn thành phố đã không ngừng phấn đấu học tập.
Rèn luyện, cập nhật tri thức, phương pháp để nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng được yêu cầu của xã hội.
Trong đó, nhiều trường học đạt chuẩn quốc gia và quốc tế, học sinh được học tập và nghiên cứu với những phương pháp tiên tiến hiện đại của thế giới.
Phát huy được tư duy sáng tạo, tìm tòi nghiên cứu.
Thành phố cũng mong muốn mỗi thầy cô giáo phải luôn tự hào với nghề, ý thức được vai trò nêu gương, tính mô phạm nghề nghiệp.
Không ngừng học tập, rèn luyện, cập nhật tri thức, phương pháp để nâng cao tay nghề, luôn giữ tâm sáng, trí bền.
Đóng góp vì sự phát triển chung của thành phố.
Tại lễ kỷ niệm, Ủy ban nhân dân thành phố đã trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 18 cá nhân.
Và trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục cho 147 thầy cô giáo đã có nhiều thành tích xuất sắc trong năm học 2010.